Sở giao dịch Chứng khoán Hà Nội cho biết, tháng 11, HNX đã tổ chức 26 đợt đấu thầu trái phiếu chính phủ.
Và huy động hơn 36 tỷ đồng, tăng 16,6 so với tháng trước.
Trái phiếu do kho bạc nhà nước phát hành huy động được 19.997 tỷ đồng.
Trái phiếu do Ngân hàng Phát triển Việt Nam huy động được 15 tỷ đồng.
Trái phiếu do Ngân hàng Chính sách Xã hội huy động được 1.900 tỷ đồng.
Tỷ lệ trúng thầu thành công tháng mười một đạt 65.
So với tháng trước, lãi suất trúng thầu trái phiếu kho bạc nhà nước phát hành giảm tại kỳ hạn 10 năm, 15 năm và 30 năm.